Tuy nhiên, báo cáo lưu ý những bài viết tuyên truyền của nhóm IS cung cấp thông tin về cách thức tiến hành các cuộc tấn công bằng dao và xe ô tô nhằm gây thương vong lớn tại các khu vực đông người.
Tương tự các cuộc tấn công ở Nice, Pháp và Columbus, bang Ohio của Mỹ.
Chuyển đến với những nhận định kinh tế khi thế giới bước sang năm mới 2015.
Mặc dù chúng ta có thể kỳ vọng về những động lực mới của kinh tế Mỹ.
Về sự phục hồi cao hơn tại các nền kinh tế đang phát triển trên thế giới.
Trong năm 2017, nhưng sau nhiều cú sốc trong năm 2016.
Một số nhà đầu tư đang cẩn trọng trước xu thế bảo hộ và những rủi ro địa chính trị tại nhiều điểm nóng trên thế giới.
Trong năm 2016, nhiều bất ổn địa chính trị vẫn tồn tại.
Mặc dù trên lý thuyết, Brexit sẽ không làm chậm đáng kể tăng trưởng của EU.
Song khu vực này sẽ mất nhiều thời gian để giải quyết những hậu quả trong những năm tới.
Đáng quan ngại hơn là xu thế chủ nghĩa dân túy đang lan rộng tại châu Âu.
Điều đã được phản ánh qua kết quả cuộc bỏ phiếu về cải cách hiến pháp tại Italy vừa qua.
Hai nền kinh tế chủ chốt tại châu Âu là Đức và Pháp sẽ bước vào cuộc bầu cử quan trọng vào năm tới.
Và kết quả cũng sẽ khó dự đoán.
Chắc chắn thị trường tài chính cũng sẽ không thể miễn nhiễm nếu căng thẳng chính trị xảy ra tại các điểm nóng bầu cử này.
Những cú sốc chính trị diễn ra trong năm 2016 như Brexit hay ông Donald Trump đắc cử Tổng thống Mỹ.
Thực ra là do hậu quả của cuộc khủng hoảng tài chính.
Cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Họ trở nên hoang mang, lo sợ và tức giận.
Chính những tâm lý này dẫn đến kết quả của Brexit hay bầu cử Mỹ.
Nhưng nguy cơ chính trị quan trọng nhất theo các chuyên gia kinh tế đó là quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc.
Cuộc đối đầu giữa Bắc Kinh và Washington có thể ảnh hưởng không tốt tới thị trường tài chính thế giới trong năm hai nghìn.
Cũng theo nhiều chuyên gia kinh tế, trước những tuyên bố cứng rắn của Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Thì năm 2017 cũng sẽ là một năm đầy khó khăn với kinh tế quốc tế.
Thậm chí, nhiều nhà phê bình.
Còn gọi đây là giai đoạn cuối của toàn cầu hóa.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump vừa ca ngợi Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Vì đã không đáp trả ngay lập tức biện pháp trừng phạt của Washington.
Có liên quan đến cáo buộc Moscow can thiệp vào cuộc bầu cử tại Mỹ.
Trên trang Twitter, ông Donald Trump nhấn mạnh rằng hành động của Tổng thống Nga Vladimir Putin là rất khôn ngoan.
Trước đó, nhà lãnh đạo Nga tuyên bố sẽ không trục xuất các quan chức Mỹ.
Để trả đũa Washington.
Mặc dù Bộ Ngoại giao Nga đã đề xuất Tổng thống Putin trục xuất 35 quan chức Mỹ.
Nhằm đáp trả việc chính quyền Tổng thống Mỹ Barack Obama trục xuất 35 nhân viên ngoại giao Nga.
và đóng cửa hai cơ sở của nước này tại Mỹ.
Cùng ngày, người phát ngôn nhóm chuyển giao quyền lực của Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Ông Sean Spicer cho biết, trước mắt Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Không có kế hoạch thảo luận với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Về việc Mỹ trục xuất các nhà ngoại giao Nga liên quan đến cáo buộc làm gián điệp.
Và can thiệp vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ hồi tháng 11 vừa qua.
Còn tại New York, Tổng thư ký sắp mãn nhiệm Ban Ki-moon vừa có bài phát biểu đầy xúc động.
Trước khi kết thúc nhiệm kỳ tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Nơi ông làm việc và gắn bó trong suốt 10 năm qua.
Trong bài phát biểu cuối cùng của mình tại Liên Hợp Quốc.
Ông Ban Ki moon đã gửi lời cảm ơn đến toàn thể nhân viên Liên Hợp Quốc trong suốt thời gian ông tại nhiệm.
Đồng thời hy vọng họ tiếp tục cống hiến cho các sứ mệnh của Liên Hợp Quốc.
Lúc này đây tôi cảm thấy mình có chút giống như cô bé lọ lem vậy.
Khi vào đêm mai, mọi thứ sẽ thay đổi.
Tuy nhiên, tôi sẽ luôn luôn là một thành viên của Liên Hợp Quốc.
Trái tim của tôi sẽ luôn hướng về các bạn và Liên Hợp Quốc.
Trong tiệc chào đón năm mới tại quảng trường Thời đại ở thành phố New York của Mỹ.
Ông Ban Ki-moon sẽ nhấn nút thả quả cầu pha lê khổng lồ Waterford.
Để bắt đầu màn đếm ngược 60 giây chào đón năm mới 2017.
Ông Ban Ki-moon, 73 tuổi, giữ chức Tổng thư ký Liên Hợp Quốc liên tiếp trong hai nhiệm kỳ từ năm 2007.
Và sẽ mãn nhiệm vào ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, cựu Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Guterres, 67 tuổi.
Sẽ tiếp quản vị trí của ông Ban Ki moon.
Chương trình thời sự tối nay của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng tại đây.
Thân ái chào tạm biệt.